Ngày hôm nay, Đảng ủy Công an Trung ương đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện kết luận số 01 năm 2021 của Bộ Chính trị.
Và một năm thực hiện quy định số 09 năm 2023 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Tới dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trong 3 năm thực hiện kết luận số 01 năm 2021 của Bộ Chính trị về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 năm 2016 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an nhân dân đã chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, dự báo chiến lược tham mưu cho Đảng.
Nhà nước nhiều chủ trương chính sách về bảo vệ an ninh trật tự và xây dựng lực lượng.
Triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp bảo vệ an ninh quốc gia.
Nâng cao quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự, kéo giảm tội phạm vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra.
Tiên phong trong chuyển đổi số, cải cách hành chính phục vụ nhân dân, góp phần xây dựng chính phủ điện tử.
Trên lĩnh vực an sinh xã hội đã tổ chức nhiều hoạt động thiết thực kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thực hiện có hiệu quả mô hình con nuôi công an xã mẹ đỡ đầu được nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Để thực hiện tốt kết luận số 01 của Bộ Chính trị và quy định số 09 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về chế độ học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh lực lượng công an cần tiếp tục đổi mới hình thức.
Phương pháp nghiên cứu học tập công tác, đa dạng hóa hình thức đào tạo lý luận chính trị gắn với thực tiễn.
Thực hiện nghiêm túc hiệu quả quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Góp phần xây dựng lực lượng công an ngày càng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Hội nghị sơ kết công tác phối hợp năm 2023 và thống nhất công tác phối hợp năm 2024.
Giữa Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và Ban Thường trực Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam đã diễn ra vào chiều nay.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến dự hội nghị.
Năm 2023, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã phối hợp với Ban Thường trực Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam.
Ban hành hướng dẫn gửi Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam các tỉnh thành phố.
Về đẩy mạnh thực hiện các cuộc vận động phong trào thi đua yêu nước trong các tôn giáo.
Trong đó có đồng bào Công giáo, xây dựng khu dân cư Công giáo đoàn kết bảo vệ môi trường.
Nâng cao chất lượng cuộc sống, đóng góp tích cực cho sự phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh của đất nước.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến yêu cầu năm 2000.
Hai bên cần phối hợp chặt chẽ trong việc định hướng và phát hiện, lựa chọn, giới thiệu những nhân sự trẻ là linh mục.
Nam nữ tu sĩ, giáo dân tiêu biểu trên các lĩnh vực hoạt động xã hội, tham gia Ủy viên Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp.
Nhân dịp Đại hội Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp và nhân sự tham gia Ủy ban Đoàn kết Công giáo các cấp.
Tạo sự kế thừa và tăng cường các nhân tố mới cho hoạt động của Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam.
Tăng cường vai trò của hai bên trong công tác tuyên truyền vận động, tập hợp các chức sắc chức việc.
Nam nữ tu sĩ tín đồ Công giáo, củng cố nâng cao niềm tin của đồng bào Công giáo đối với Đảng, Nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Tăng cường đồng thuận xã hội nhằm phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc, khơi dậy khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc.
Thưa quý vị, sáng nay Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà, Tổ trưởng Tổ công tác giúp việc Ban chỉ đạo nhà nước để chỉ đạo tiến độ triển khai các công trình.
Dự án đường sắt đô thị tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đã chủ trì phiên họp đầu tiên nghe báo cáo tình hình thực hiện các dự án đường sắt đô thị thành phố Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo quy hoạch được duyệt, thành phố Hà Nội sẽ xây dựng 10 tuyến đường sắt đô thị với tổng chiều dài 417,8 km.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xây dựng 11 tuyến đường sắt đô thị với chiều dài 229,1 km.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang thi công xây dựng hai tuyến, các tuyến còn lại đang trong giai đoạn chuẩn bị đầu tư, tuy nhiên rất chậm.
Cả hai thành phố hiện đang triển khai xây dựng đề án tổng thể về hệ thống đường sắt đô thị.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ triển khai dự án đường sắt đô thị tại hai địa phương.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà khẳng định quan điểm đường sắt đô thị phải bảo đảm từng bước tiếp nhận từ sản xuất, chế tạo đến vận hành khai thác.
Các dự án sau phải cân nhắc lựa chọn công nghệ tiên tiến mà các nước đã thực hiện.
Trong quá trình triển khai cần có đơn vị tư vấn cho cả hai thành phố, bảo đảm phân bổ dự án phù hợp.
Các tuyến đường sắt xây dựng đồng bộ, thống nhất về công nghệ, mô hình quản lý vận hành, có tầm nhìn phù hợp với quy hoạch phát triển đô thị.
Bộ Giao thông Vận tải cần xây dựng hệ thống quy chuẩn gắn với xây dựng đầu tư cho ngành công nghiệp đường sắt.